Trong quá trình tuần tra kiểm soát đi địa bàn vào dạng sáng ngày 27 tháng 1.
Công an phường Hòa Hải, quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành phát hiện.
Và mời làm việc một nhóm thanh niên có biểu hiện tụ tập sử dụng pháo trái phép.
Nhóm thiếu niên gồm 4 người đều ở độ tuổi 17 đến 18 tuổi cùng trú tại địa phương.
Vào khoảng 2 giờ sáng khi vừa nhậu xong, cả nhóm đã rủ nhau dùng pháo nổ ném.
Trong khu dân cư để tiêu khiển giải trí.
Khi tổ tuần tra của công an phường phát hiện, số thanh niên trên đã bỏ chạy nhưng vẫn bị bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Phan Thanh Khang vừa thừa nhận số pháo nổ 12 viên được đặt mua trên mạng xã hội.
Đã đem về để cả nhóm giải trí.
Qua làm việc, giải thích, bốn thanh niên đã thấy được vi phạm của mình khi tự ý mua pháo và đốt trong khu dân cư.
Liên quan đến vụ tai nạn giữa tàu hỏa và xe tải, đến khoảng 13 giờ chiều ngày hôm qua.
Tuyến đường sắt Bắc Nam qua phường Hoàng Đông.
Thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam đã được thông tuyến sau hơn 8 giờ đồng hồ bị ách tắc.
Đến trưa qua, hai toa tàu bị trật bánh trong sự cố đoàn tàu SE 4 chạy hướng thành phố Hồ Chí Minh đi Hà Nội.
Va chạm với xe tải chở gỗ đã được đưa lên đường dây chờ điều đầu máy kéo về ga.
Riêng đầu máy bị văng xuống kênh nước vẫn chưa được đưa lên vì phải chờ làm đường bộ phía mương nước để đưa cầu vào.
Đoạn đường sắt khoảng 50 mét bị hư hỏng do vụ va chạm cũng đã được sửa chữa, khắc phục.
Thưa quý vị.
Sau 2 ngày xét xử phúc thẩm, vào chiều ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân thành phố Cần Thơ đã tuyên y án sơ thẩm vụ Trương Châu Hữu Danh.
Và bốn đồng phạm về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Tòa đã bác hoàn toàn các kháng cáo giảm nhẹ của các bị cáo và bác kháng nghị của Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Cần Thơ.
Về việc không áp dụng hình phạt bổ sung đối với các bị cáo.
Tòa nhận định mặc dù điều 331 không có quy định về hình phạt bổ sung, nhưng điều 41 Bộ luật hình sự có quy định cấm đảm nhiệm chức vụ.
Cấm hành nghề hoặc làm công việc nhất định khi được áp dụng khi xét thấy nếu để người bị kết án đảm nhiệm chức vụ.
Hành nghề hoặc làm công việc đó thì có thể gây nguy hại cho xã hội.
Trong vụ án này, ngành nghề của các bị cáo Trương Châu Hữu Danh, Đoàn Kiên Giang, Nguyễn Phước Trung Bảo, Nguyễn Thanh Nhã là làm báo.
Nhưng các bị cáo đã sử dụng nó để thực hiện hành vi phạm tội.
Do vậy, việc áp dụng hình phạt bổ sung cấm hành nghề đối với các bị cáo là không trái với quy định pháp luật.
Tòa quyết định giữ nguyên bản án sơ thẩm của Tòa án Nhân dân huyện Thới Lai.
Theo đó, hội đồng xét xử tuyên phạt Trương Châu Hữu Danh 4 năm 6 tháng tù, Lê Thế Thắng và Đoàn Kiên Giang mỗi bị cáo 3 năm tù.
Nguyễn Phước Trung Bảo và Nguyễn Thanh Nhã mỗi bị cáo 2 năm tù cùng về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Phá thành công chuyên án ma túy, Công an tỉnh Thái Nguyên vừa bắt giữ và khởi tố các đối tượng có hành vi mua bán trái phép 20 bánh heroin.
Từ Sơn La đến Thái Nguyên để tiêu thụ.
Cụ thể tại khu vực thị xã Phổ Yên, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thái Nguyên và các lực lượng phối hợp.
Phát hiện bắt quả tang Nguyễn Thị Hải, trú tại thị xã Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên.
Đang mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 20 bánh heroin được giấu trong bao tải đựng ngô trên xe khách đi tuyến Sơn La Thái Nguyên.
Cùng thời điểm, lực lượng chức năng triệu tập Đinh Văn Thắng, chú tại tỉnh Sơn La để làm việc.
Quá trình đấu tranh, Thắng khai nhận được các đối tượng thuê đi trên xe khách để giám sát 20 bánh heroin trên đường vận chuyển từ Sơn La đến Thái Nguyên.
Chỉ trong vòng một ngày, Phan Thị Minh Trang trú tại huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Đã gây ra hai vụ trộm cắp tài sản ở chợ với giá trị hơn 80 triệu đồng.
Hành vi của đối tượng đã bị đội cảnh sát hình sự công an huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng phát hiện.
Tối ngày 25 tháng 1, lợi dụng lúc đông người dân mua sắm, Trang đã lấy cắp túi sách của một tiểu thương.
Bên trong có 45 triệu đồng và một số nữ trang.
Trích xuất camera an ninh, công an huyện Hòa Vang xác định Trang là đối tượng gây án.
Nên đã truy tìm bắt giữ vào tối cùng ngày.
Trước đó vào buổi sáng, Trang đã móc túi của một khách đi chợ đầu mối Hòa Cường lấy cắp 36 triệu đồng.
Còn tại tỉnh Hà Nam, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lý Nhân cũng vừa truy bắt nhanh.
Đối tượng đã gây ra vụ trộm cắp tài sản với tổng trị giá hàng chục triệu đồng.
Trưa ngày 25 tháng 1, Công an huyện Lý Nhân nhận được tin báo một phụ nữ đã bị kẻ gian lấy trộm túi xách.
Để trên xe máy ngoài cửa hàng.
Bên trong có một máy tính sách tay, một điện thoại di động và tiền mặt.
Chỉ sau 20 giờ đồng hồ điều tra truy xét, công an huyện Lý Nhân đã làm rõ đối tượng gây án là Cao Đình Đông.
Sinh năm 1985, trú tại huyện Lý Nhân. Đông là đối tượng nghiện ma túy và đã có một tiền án về tội cướp giật tài sản.
Hai nhóm gồm 17 đối tượng có hành vi tụ tập gây rối trật tự công cộng, xâm hại đến sức khỏe người khác.
Tàng trữ vũ khí thô sơ không có giấy phép vừa bị xử phạt với tổng số tiền là gần 70 triệu đồng.
Chiều ngày 2 tháng 1 năm 2022, ngay khi nhận tin báo có nhóm nhiều người mang theo hung khí.
Bao gồm dao tự chế, kiếm, tụ tập tại ấp Phú An 2, xã Bình Hòa Phước, huyện Long Hồ để giải quyết mâu thuẫn.
Công an huyện Long Hồ phối hợp với công an xã Bình Hòa Phước nhanh chóng đến hiện trường.
Tạm giữ hai đối tượng, thu giữ các loại dao kiếm tự chế và 7 xe mô tô.
Trước đó vào chiều ngày 11 tháng 12 năm 2021, nhóm 9 đối tượng đã dùng hung khí gồm dao, kiếm.
Dựa tự chế để đánh nhau gây thương tích nhằm giải quyết mâu thuẫn với nhau tại ấp Phước Định.
Xã Bình Hòa Phước, huyện Long Hồ. Tại cơ quan công an, các đối tượng đã thừa nhận hành vi vi phạm.
Đồng thời cam kết không tái phạm.
Lợi dụng nhu cầu mua mật ong dịp cuối năm của người dân, một đối tượng đã ngụy trang cất giấu hai bánh heroin.
Hai kg ketamin trong can mật ong gửi xe khách từ Điện Biên về xuôi tiêu thụ.
Thủ đoạn này vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Nam Định phát hiện bắt quả tang.
Sáng ngày 19 tháng 1 năm 2022, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Công an tỉnh Nam Định phối hợp với đoàn đặc nhiệm.
Phòng chống tội phạm ma túy số 1 Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển bắt quả tang Lò Văn Sáng cùng tang vật là hai bánh heroin, 2 kg ketamin.
Số ma túy này được Lò Văn Sáng ngụy trang cất giấu trong can mật ong rồi vận chuyển bằng xe khách tuyến Điện Biên về Giao Thủy, Nam Định tiêu thụ.
Tại cơ quan công an, Lò Văn Sáng thành khẩn khai nhận hành vi phạm tội.
Tại khu vực phố An Bình, phường An Tịnh, thị xã Trảng Bàng, tỉnh Tây Ninh, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Công an tỉnh Tây Ninh phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông và Công an thị xã Trảng Bàng đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Tiến Đạt.
Sinh năm 1983, chú phường 9, quận 4, tp Hồ Chí Minh, khi đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy từ tp Hồ Chí Minh đi tỉnh Tây Ninh.
Vật chứng thu giữ gồm 1 kg ma túy tổng hợp dạng đá, một xe ô tô.
Bốn điện thoại di động, 5 triệu đồng tiền Việt Nam cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Qua đấu tranh ban đầu, đối tượng Nguyễn Tiến Đạt khai nhận vào khoảng 12 h ngày 23 tháng 1 năm 2022, Đạt đến khu vực phường 6 quận 4 thành phố Hồ Chí Minh gặp đối tượng tên Thủy không rõ lai lịch.
Nhận 1 kg ma túy đá vận chuyển lên Tây Ninh để nhận tiền công với số tiền là 40 triệu đồng.
Sau đó Đạt thuê xe ô tô từ tp hcm lên tỉnh Tây Ninh để giao ma túy.
Khi đến khu vực phường An Tịnh, thị xã Trảng Bàng.
Thì bị lực lượng công an phát hiện bắt quả tang.
Với hành vi cưỡng đoạt tài sản, đối tượng Hồ Văn Vàng, chú Kiên Giang đang bị công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai tạm giữ để điều tra.
Vào ngày 21 tháng 1, Hồ Văn Vàng đến quán cà phê của chị Nguyễn Thúy tại xã Long An, huyện Long Thành xuất trình một thẻ có logo huy hiệu công an.
Sau khi kiểm tra, Hồ Văn Vàng đe dọa quán của chị Thúy đang vi phạm pháp luật, có thể bị phạt tới 45 triệu đồng.
Và ở tù từ 1 đến 2 năm. Chị Thúy xin Vàng bỏ qua để tiếp tục kinh doanh.
Sau đó Vàng yêu cầu chị Thúy đưa cho Vàng số tiền từ 3 đến 4 triệu đồng thì mới chấp nhận bỏ qua.
Do không có sẵn tiền nên chị Thúy đưa trước cho Vàng 1 triệu đồng và hẹn đến chiều sẽ đưa hết số tiền còn lại.
Đến 18 h 30 phút cùng ngày, đối tượng Vàng đến quán cà phê của chị Thúy để nhận thêm số tiền còn lại thì bị công an xã Long An bắt quả tang.
Một đối tượng giả danh nhân viên bảo hiểm lừa đảo chiếm đoạt tiền của hàng loạt lao động thất nghiệp do ảnh hưởng của dịch COVID-19 vừa bị Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Hải Dương bắt giữ.
Đối tượng lừa đảo là Nguyễn Tất Thành, chú huyện Mỹ Lộc, tỉnh Nam Định.
Thành khai nhận thông qua mạng xã hội, Thành thấy nhiều người có nhu cầu đăng ký gói hỗ trợ thất nghiệp của bảo hiểm xã hội nên nảy sinh ý định lừa đảo để lấy tiền tiêu xài.
Đóng vai nhân viên bảo hiểm, Thành kết bạn với những người có nhu cầu làm thủ tục nhận tiền bảo hiểm thất nghiệp, yêu cầu những người này nộp tiền lệ phí từ 500.000 đến 2 triệu đồng vào tài khoản ngân hàng do Thành cung cấp để được làm thủ tục.
Sau khi bị hại chuyển tiền lệ phí, Thành cắt liên lạc và chiếm đoạt tiền.
Với thủ đoạn trên, từ tháng 9 đến cuối tháng 10 năm 2021, Thành đã lừa 14 người với tổng số tiền gần 20 triệu đồng.
Tại hiện trường, lực lượng công an còn thu giữ thêm một khẩu súng AK, 30 viên đạn, 3 khẩu súng tự chế và một số tăng vật khác có liên quan.
Hiện vụ việc đang được hoàn thiện hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Cắt hàng rào đột nhập vào nhà của người dân để trộm cắp.
Bốn đối tượng vừa bị công an huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang khởi tố bắt tạm giam về hành vi trộm cắp tài sản.
Đối tượng bị bắt giữ gồm Nguyễn Ngọc Thanh, Nguyễn Hoàng Tuấn, Ngô Hoàng Tân và Võ Duy Khánh.
Tại cơ quan điều tra, bốn đối tượng khai nhận vào dạng sáng ngày 1 tháng 1, các đối tượng điều khiển xe mô tô đi tìm tài sản để trộm.
Khi đến nhà anh Nguyễn Thanh Vinh tại xã Thân Cửu Nghĩa, các đối tượng dùng kiềm cắt hàng rào vào cửa nhà, đột nhập vào nhà trộm 600.000 đồng và 3 xe mô tô, tổng trị giá khoảng 65 triệu đồng.
Sau đó các đối tượng đem xe đi bán lấy tiền mua ma túy để sử dụng.
Vào ngày bảy tháng 1, công an huyện Châu Thành lần lượt bắt giữ các đối tượng trên.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an thu giữ nhiều kiềm đoàn để mở khóa và nhiều vũ khí thô sơ.
Qua điều tra mở rộng từ cuối tháng 11 năm 2021 cho đến khi bị bắt giữ, bốn đối tượng đã thực hiện 7 vụ trộm xe khác.
Cặp nam nữ đang có hành vi mua bán dâm tại nhà nghỉ thuộc phường Mỹ Phước, thành phố Long Xuyên đã bị lực lượng công an tỉnh An Giang phát hiện bắt quả tang.
Trước đó, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Công an đã tiến hành kiểm tra, phát hiện bắt quả tang ba cặp nam nữ tại các phòng 101, 105 và 205 của nhà nghỉ Anh Đào Ba tại phường Mỹ Phước, thành phố Long Xuyên.
Đang thực hiện hành vi mua bán dâm cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Theo điều tra ban đầu, các khách nam có nhu cầu mua dâm sẽ trao đổi với quản lý của nhà nghỉ.
Sau đó, quản lý sẽ liên hệ với các nữ bán dâm ở bên ngoài đến phòng của những khách nam có nhu cầu.
Hai vụ vận chuyển mua bán tàng trữ ma túy số lượng lớn vừa bị.
Lực lượng chức năng tại tỉnh Nam Định và Nghệ An triệt phá.
Chi tiết sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nam Định phối hợp đoàn đặc nhiệm phòng chống tội phạm ma túy số 1.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển bắt quả tang Lò Văn Sáng cùng vật chứng là hai bánh heroin, 2 kg ketamin.
Số ma túy này được Lò Văn Sáng ngụy trang cất giấu trong can mật ong rồi vận chuyển bằng xe khách tuyến Điện Biên về Giao Thủy Nam Định tiêu thụ.
Tại cơ quan công an, Lò Văn Sáng đã thành khẩn khai nhận hành vi phạm tội.
Bị bắt quả tang cùng số lượng lớn heroin, đối tượng Trần Văn Khánh sinh năm 1986, trú tại huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Nghệ An khởi tố về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tổng trọng lượng số heroin thu giữ được lên đến hơn 1,1 kg.
Đối tượng Trần Văn Khánh từng có tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Quý vị, thời điểm giáp Tết Nguyên đán, nhu cầu vay tiền của người dân tăng cao.
Lợi dụng điều này, các đối tượng cho vay tín dụng đen cũng tăng cường mời gọi cho vay tiền, thu hồi lãi xiết nợ, gây mất an ninh trật tự tại các địa phương.
Trước thực trạng này, lực lượng cảnh sát hình sự cũng đã tăng cường tuyên truyền phổ biến các loại phương thức thủ đoạn cho người dân.
Nhằm nâng cao cảnh giác, tỉnh táo, tránh sập bẫy tín dụng đen.
Ghi nhận sau của phóng viên thời sự tại tỉnh Cao Bằng.
Những buổi tuyên truyền và phát tờ rơi về phương thức thủ đoạn của hoạt động cho vay lãi nặng như thế này.
Được lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cao Bằng thường xuyên thực hiện, đặc biệt là vào thời điểm cận Tết.
Vừa nâng cao nhận thức của người dân về hoạt động tín dụng đen.
Đây cũng là lúc để lực lượng công an có thể tìm hiểu, nắm thông tin tình hình địa bàn.
Mình nói thẳng ra là mình không có nhu cầu để mình vay những cái đấy. Đấy.
Không có nhu cầu mình vay.
Mình cảnh giác có gì thì ví dụ người nhà mình chẳng hạn.
Những người mà không hiểu biết thì mình sẽ tuyên truyền, mình sẽ hướng dẫn họ đấy.
Thì cũng có nhiều cái trường hợp ví dụ như người ta nhắn tin cho mình là vay không cần thế chấp này nọ.
Nhưng mà mình nghĩ là nếu mà vay tiền một khoản tiền lớn mà không thế chấp thì nó là một vấn đề.
Nó cần phải cảnh giác rồi đúng không?
Khi mà được tuyên truyền như thế thì nó sẽ cho những người dân, những người kinh doanh người ta sẽ phải cảnh giác hơn.
Còn đây là đối tượng Nguyễn Đức Thuận trong đường dây cho vay lãi nặng.
Mà phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cao Bằng.
Đang thụ lý.
Dịch Covid-19 gây ảnh hưởng đến kinh tế, nhiều người gặp khó khăn về tài chính.
Thuận đã cho vay dưới hình thức cầm đồ.
Chỉ cần người dân nhẹ dạ cả tin vay tiền là đã sập bẫy của đối tượng với mức lãi suất cao.
Cách thức vay thì là khách đến nhà vay thì là phần đa là khách phải có đồ mới làm, không cho vay tín gì hết.
Còn lãi suất thì là tùy theo khách vay trả nhanh hay là trả chậm.
Đến ngày chưa đóng lãi thì là khách phải chủ động.
Tự chủ động là gọi điện cho mình.
Trong những năm qua, tình hình tội phạm và vi phạm pháp luật liên quan đến tín dụng đen trên địa bàn tỉnh Cao Bằng có diễn biến phức tạp.
Theo cơ quan công an, các đối tượng thường cho vay với mức từ 109% trên năm đến 365% trên năm.
Gấp từ 5 đến 18 lần lãi suất được phép mà Bộ luật dân sự quy định.
Từ năm 2021 đến nay, đơn vị đã điều tra đề nghị truy tố 10 vụ án với 13 bị can, xử lý hành chính nhiều đối tượng.
Các đối tượng cho các khách vay có lập hợp đồng, tuy nhiên thì cũng không ghi mức lãi suất.
Và hợp đồng thì thường ghi những thông tin thiếu chính xác nhằm đối phó, che giấu các hành vi vi phạm.
Ngoài ra là các đối tượng cũng thường xuyên lên đăng những thông tin lên mạng xã hội như là Zalo, Facebook.
Để đòi tiền các khách vay, khủng bố về tinh thần các khách vay khi các khách không trả được tiền.
Công an tỉnh Cao Bằng khuyến cáo người dân cần tỉnh táo để không vướng vào bẫy tín dụng đen.
Đặc biệt, khi phát hiện có người tham gia hoạt động tín dụng đen.
Cần tố giác với lực lượng công an theo số điện thoại đường dây nóng trên màn hình.
Của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cao Bằng để điều tra xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, từ khi dịch bùng phát mạnh thì đã.
Có rất nhiều hội nhóm trên trang mạng xã hội được lập ra.
Nhằm hỗ trợ và chia sẻ thông tin về chữa trị COVID-19 tại nhà để người bệnh tham khảo.
Dù mới lập được chưa đầy một tháng nhưng mà group nhóm bác sĩ quân y hỗ trợ online.
Chăm sóc điều trị F0 tại nhà đã có tới hàng chục nghìn thành viên.
Được các bác sĩ quân y tư vấn điều trị bệnh miễn phí.
Lợi dụng điều này mà nhiều đối tượng đã mạo danh bác sĩ của nhóm này.
Để lôi kéo người bệnh điều trị theo phác đồ riêng nhằm thu lợi bất chính.
Chỉ sau vài phút đăng tải bài viết hỏi về cách chữa trị COVID-19 cho mẹ của mình.
Trong nhóm bác sĩ quân y hỗ trợ online chăm sóc điều trị F tại nhà.
Ngay lập tức, người đàn ông này nhận được tin nhắn của một người có nick Facebook là Thủy Tiên.
Có một cái người đã viết vào trong bài viết, comment vào trong bài viết của tôi, tự nhận là bác sĩ của Viện Lão khoa Trung ương và muốn nhắn cho tôi để tôi có thể lấy được cái lời khuyên.
Và tôi cũng đã đồng ý.
Thì người này cũng lập tức là muốn bày tỏ là muốn gọi cho tôi để có thể tư vấn rõ hơn.
Thậm chí là muốn tôi nối máy để nói chuyện trực tiếp với bà.
Thậm chí là người này cũng hứa hẹn là ngay ngày mai khi sắp xếp được công việc.
Sẽ họp bàn với các cái bác sĩ lãnh đạo của bệnh viện để có thể lên được phác đồ điều trị cho mẹ tôi.
Sau khi bài viết được chia sẻ, nhiều người cho biết.
Họ cũng bị đối tượng này nhắn tin trèo kéo sau khi đăng bài nhờ tư vấn y tế.
Những đối tượng này đều dùng nick Facebook giả và giới thiệu là bác sĩ chuyên môn.
Liên tục đưa ra những hậu quả lâu dài sau điều trị để người bệnh lo sợ.
Sau đó chào mời mua các loại máy đo SPO2, máy đo nhịp tim và một số loại thuốc kháng virus.
Tuy nhiên, khi người bệnh nghi ngờ thì kẻ giả mạo sẽ xóa hết bình luận trong bài viết.
Điều đáng nói, hiện có nhiều nhóm bác sĩ hỗ trợ bệnh nhân F bị các đối tượng giả danh để lừa đảo.
Các bác sĩ cũng rất là bận rộn với công việc chuyên môn hàng ngày ở bệnh viện.
Chúng tôi đã công bố các số điện thoại cầm tay của các bác sĩ, các chuyên ngành trên nhóm.
Và các gia đình F0.
Chúng ta chủ động liên hệ với các bác sĩ có tên và số điện thoại.
Để làm sao cho chúng ta nhận được những lời tư vấn từ những người đang làm chuyên môn.
Không phải những cái đối tượng mà có những cái mục đích khác vào lôi kéo chúng ta.
Ngay sau khi nhận được thông tin tố giác từ người bệnh, các bác sĩ quản trị viên của group.
Nhóm bác sĩ quân y hỗ trợ online chăm sóc điều trị F tại nhà đã xóa nick Facebook mạo danh này ra khỏi nhóm.
Và có bài viết cảnh báo người bệnh.
Theo những người sáng lập, các nhóm hỗ trợ này được xây dựng không vì mục đích buôn bán thuốc.
Không thu lợi từ bệnh nhân mà hoàn toàn miễn phí. Vì nó khi nó bị viêm là nó bị virus tấn công là các cái phế nang của mình nó bị.
Thì từ đó mới phân công nhau ra là ai phụ trách việc này, ai phụ trách việc kia.
Cái thứ hai là sẽ phân chia theo lĩnh vực nữa là để phân chia các F0 ra.
Tức là mỗi người phụ trách một chuyên ngành khác nhau thì các F0 liên quan đến chuyên ngành đó.
Thì sẽ hỗ trợ bởi bác sĩ đó, thì sẽ được chia được luồng thông tin ra và các F0 sẽ được chăm sóc kịp thời.
Những lưu ý đối với F0 đang điều trị và cần tư vấn.
Một, người bệnh, người nhà bệnh nhân cần xem kỹ các bài viết giới thiệu thông tin.
Số điện thoại bác sĩ trong nhóm bác sĩ quân y để có thể liên lạc.
Hai, không trò chuyện, chia sẻ thông tin với những đối tượng tự xưng là bác sĩ bệnh viện.
Ba, người bệnh cần nhập các thông tin về covid 19 từ các trang web chính thống.
Từ các cơ quan nhà nước như Sở Y tế, Bộ Y tế và các bệnh viện uy tín hay những bác sĩ có thông tin rõ ràng.